Tại thôn Lũng Pô 1, xã A Mú Sung, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai, tỉnh đoàn Lào Cai đã tổ chức khánh thành công trình thanh niên cột cờ Lũng Pô, nơi con sông Hồng chảy vào đất Việt.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Kinh tế Trung ương, Trưởng Ban Chỉ đạo Tây Bắc đã tham dự buổi lễ.
Công trình thanh niên cột cờ Lũng Pô được xây dựng trên địa bàn thôn Lũng Pô 1, xã A Mú Sung, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Đây là vị trí con suối Lũng Pô chia đường phân thủy hai nước Việt Trung, là điểm đầu tiên của con sông Hồng chảy vào Việt Nam.
Công trình được xây dựng trên diện tích 2.100 m hai, gồm hai hạng mục.
Hạng mục chính là cột cờ có chiều cao 31,43 m, tượng trưng cho đỉnh Phan Xipang cao 3.143 m.
Lá cờ có diện tích 25 m2, tượng trưng cho 25 dân tộc anh em tỉnh Lào Cai.
Tổng kinh phí xây dựng công trình trên 17 tỷ đồng từ nguồn vốn xã hội hóa.
Công trình thanh niên cột cờ Lũng Pô, nơi.
Con sông Hồng chảy vào đất Việt được hoàn thành là biểu tượng của ý chí.
Tinh thần sung kích tình nguyện và sự quyết tâm của tuổi trẻ Lào Cai.
Công trình đi vào hoạt động sẽ góp phần phát triển du lịch địa phương.
Kết nối tuyến du lịch Lào Cai, A Mú Sung, Y Tý, Mường Hum, Sapa.